Việt Nam hiện có 2,7 thuê bao di động trên một người dân, 99% hộ gia đình có máy tính và kết nối Internet.
Đây là thông tin từ Hội thảo truyền thông và góp ý xây dựng chính sách trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.
Về bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng tổ chức hôm nay tại Đà Nẵng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi về những lợi ích mà thuê bao di động, máy tính và Internet mang lại.
Cũng như phân tích những rủi ro khi trẻ em tiếp xúc với tư liệu không phù hợp.
Góp ý xây dựng chính sách trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông về bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng trong thời gian tới.
Thời gian qua, Đà Nẵng cũng đã ban hành chính sách, biện pháp hỗ trợ, khuyến khích và đẩy mạnh thanh kiểm tra.
Nâng cao trách nhiệm xã hội của các doanh nghiệp công nghệ thông tin trong việc bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.